Cần tiền tiêu xài và trả nợ, Lê Quang Mỹ trú tại quận Sơn Trà đã đưa ra thông tin gian dối.
Là mình kinh doanh các mặt hàng tiêu dùng để nạn nhân tin tưởng đặt mua hàng và chiếm đoạt luôn số tiền đặt hàng.
Đối tượng vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Nẵng khởi tố bắt tạm giam về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cụ thể, một bị hại trú tại tỉnh Bắc Giang có đặt mua của Mỹ 3.550 thùng bia trị giá 680 triệu đồng.
Ngày 25 tháng 7, nữ bị hại nhận được hình ảnh lô hàng qua tin nhắn Zalo do Mỹ gửi nên đã chuyển hết số tiền 680 triệu đồng.
Sau nhiều ngày không nhận được hàng, nạn nhân đã trình báo cơ quan công an. Qua đấu tranh, Mỹ thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Chín đối tượng đang có hành vi tổ chức đánh bạc dưới hình thức đá gà thắng thua bằng tiền tại một bãi đất trống ở ấp 4 xã Thừa Đức.
Huyện Cẩm Mỹ đã bị công an huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai bắt quả tang.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ hai con gà, một cân đồng hồ, ba cặp cựa gà bằng kim loại và nhiều dụng cụ dùng để tổ chức đá gà.
Cơ quan công an đang lập hồ sơ xử lý 19 đối tượng.
Trong quá trình làm nhiệm vụ, Công an tỉnh Nghệ An đã bắt giữ hai đối tượng về hành vi vận chuyển động vật nguy cấp quý hiếm.
Thu giữ ba cá thể tê tê, hai đối tượng tên Nguyễn Sĩ Tiếp và Trần Trung cùng chú tại huyện Quỳnh Lưu.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận số tê tê trên được mua từ người nước ngoài.
Đang trên đường vận chuyển đi tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Đêm ngày 20 tháng 4, hai vụ tai nạn xảy ra liên tiếp trên cùng một tuyến đường DT741 tỉnh Bình Phước đã khiến hai người tử vong, một người bị thương nặng.
Cụ thể khoảng 23 h 30 phút khuya cùng ngày, nam thanh niên 26 tuổi trú tại huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Đang điều khiển xe máy lưu thông trên đường bất ngờ tự ngã văng ra đường.
Nạn nhân tử vong sau đó dù được đưa đi viện cấp cứu kịp thời.
Trước đó thì tối ngày 20 tháng 4 cũng tại đoạn đường này, hai thanh niên đang chở nhau thì bất ngờ bị ngã.
Một thanh niên tử vong, một người bị thương nặng được đưa đi cấp cứu.
Nguyên nhân cả hai vụ tai nạn đang được cơ quan chức năng điều tra.
Một tuần trước kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5, các chuyến bay từ hai thành phố lớn là Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Đều có tỷ lệ đặt chỗ cao, dù trước đó thì các hãng hàng không đã có kế hoạch tăng thêm chuyến bay trong dịp lễ này.
Cụ thể là vào giai đoạn bắt đầu kỳ nghỉ lễ.
Trong ngày nghỉ chính thức đầu tiên 27 tháng 4.
Tỷ lệ đặt chỗ trên các đường bay từ Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh đến các địa phương đa phần thì đạt mức trên 75.
Trong đó thì một số đường bay đã đạt trên 90 100% tỷ lệ đặt chỗ như Hà Nội Huế, Hà Nội Quy Nhơn, Hà Nội Quảng Bình.
Trên đường bay từ các địa phương đến Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, tỷ lệ đặt chỗ vào giai đoạn đầu kỳ nghỉ lễ đang ở mức trung bình, dao động 50.
Tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác.
Cuối giờ chiều nay ngày 21 tháng 4, cơn mưa đá bất ngờ xuất hiện và bước đầu gây thiệt hại cho hoa màu và một số nhà cửa của người dân Cao Bằng và Bắc Kạn.
Mưa đá trên diện rộng xuất hiện tại một số địa phương của tỉnh Cao Bằng, tại huyện Trùng Khánh, Hòa An và thành phố Cao Bằng.
Lượng mưa dày, những cơn mưa mang theo viên đá có đường kính từ 2 đến 2,5 cm và kéo dài trong khoảng 10 phút.
Mưa đá cũng xuất hiện ở huyện Ngân Sơn của tỉnh Bắc Kạn.
Theo thông tin ban đầu.
Mưa đá kèm theo gió mạnh đã ảnh hưởng đến một số công trình nhà cửa, nhiều diện tích cây trồng vụ xuân bị hư hại.
Văn phòng Ban Chỉ huy Phòng thủ dân sự, phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Cao Bằng và Bắc Kạn.
Đang khẩn trương giả soát, thống kê khu vực chịu thiệt hại để có phương án hỗ trợ xử lý kịp thời.
Thưa quý vị và các bạn, đêm qua và sáng nay nhiều khu vực tại Hà Nội đã xảy ra mưa rông lớn.
Mưa to kèm gió giật mạnh thì đã khiến nhiều cây cối.
Tại nhiều khu vực bị gãy đổ.
Theo báo cáo nhanh của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên công viên cây xanh thành phố Hà Nội.
Chỉ tính riêng trong đêm qua thì đã có 279 cây xanh gãy đổ trên địa bàn thành phố.
Và để khắc phục hậu quả do mưa lớn đêm qua, rất nhiều lực lượng đã được huy động để nhanh chóng xử lý hiện trường.
Và đêm qua là một đêm vất vả của lực lượng cảnh sát giao thông.
Tuyến đường vành đai 3, đêm 20 rạng sáng ngày 21.
Cây, cột điện đổ la liệt, chắn ngang giữa đường.
Tình trạng cây gãy đổ, bật gốc như thế này diễn ra phổ biến ở nhiều tuyến phố như Hàng Bạc, Nhà Chung.
Bà Triệu, Tràng Thi, Quán Sứ, Hoàng Đạo Thúy, Quang Trung, gây ảnh hưởng lớn đến tình hình giao thông.
Ngay trong đêm, các lực lượng chức năng đã được huy động đến các điểm nóng để nhanh chóng xử lý, đảm bảo cho người dân đi lại thông suốt.
Cho đến sáng nay, công tác khắc phục hậu quả do mưa lớn vẫn đang được tiếp tục.
Thành phố và các cơ quan chức năng nên có những cái biện pháp mà cho người đi theo dõi và kiểm tra những cái cây.
Mà có cái số tuổi và số năm nó lớn ấy.
Thì lúc đấy sẽ có những biện pháp để kiểm tra và để giám sát xem là cái số tuổi đấy thì với cái mức độ ảnh hưởng nó như thế nào.
Thì sẽ tránh được những cái hiện trạng như thế này.
Các chuyên gia giao thông khuyến cáo, khi có mưa lớn kèm theo gió giật mạnh.
Người dân không nên cố gắng di chuyển, nên tìm các vị trí nhà để tránh trú.
Tuyệt đối không trú mưa dưới gốc cây. Đây là vị trí vô cùng nguy hiểm.
Và ngay trong đêm qua.

Rất nhiều phương tiện đã bị đè bẹp bởi những cây lớn.
Thì chúng ta lựa chọn con đường nào đó là ít cây to để chúng ta đi.
Có thể xa một chút, chúng ta cố gắng đi con đường đấy.
Để đảm bảo là tránh cái tình trạng có thể cây đổ hoặc là cành cây nó rơi vào chúng ta.
Trong quá trình mưa bão thì đất nó sẽ mềm ra.
Đấy, đất mềm ra.
Thế thứ hai là cây thì khi đó là gió thổi nó sẽ lung lay.
Chúng ta biết rằng cái lực gió nó thổi vào cây.
Nó lung lay cây mà cái gốc cây.
Thì lại bị coi như là đất mềm ra.
Cho nên rất là dễ đổ.
Trú mưa an toàn nhất vẫn là các cái gọi như các cái hiên của các gia đình.
Để đề phòng tình hình mưa dông còn diễn biến trong thời gian tiếp theo.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội khuyến cáo người dân.
Cần lưu ý những công trình giao thông có sử dụng hàng rào tôn, quây chắn dọc đường.
Người tham gia giao thông cần tuân thủ hiệu lệnh của lực lượng chức năng.
Khi di chuyển qua những khu vực nguy hiểm.
Lực lượng chức năng khuyến cáo người dân và người tham gia giao thông.
Là thứ nhất là thường xuyên cập nhật liên tục các cái trang thông tin như báo, đài.
Để cập nhật tuyến đường đi làm sao cho an toàn thông suốt.
Không nên đi cố mà phải nghe theo sự điều tiết của lực lượng chức năng.
Và các nhân viên của công ty cấp thoát nước.
Theo dự báo thì trong chiều tối và đêm nay tại Hà Nội.
Có lúc có mưa rào và dông.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá.
và gió giật mạnh.
Người dân cần hết sức lưu ý cập nhật tình hình thời tiết và giao thông.
Để tránh những rủi ro không đáng có.
Sau 10 ngày xử lý sự cố sạt lở hầm bãi gió tại khu vực đèo Cả.
Với sự nỗ lực của cán bộ công nhân viên ngành đường sắt.
Đã chính thức thông tàu vào chiều ngày hôm nay.
Vào lúc 18 h 15 phút chiều ngày hôm nay thì hầm bãi gió qua đèo Cả.
Giáp danh giữa hai tỉnh Khánh Hòa và Phú Yên.
Đã chính thức được thông tàu sau sự cố.
Trước đó vào lúc 12 h 45 phút ngày 12 tháng 4.
Tại khu vực hầm bãi gió đèo Cả.
Đã xảy ra vụ sạt lở nghiêm trọng.
Làm ách tắc đường sắt chính tuyến Bắc Nam.
Đoạn qua hầm Bãi Gió trong gần 10 ngày qua.
Ngay sau khi sự cố xảy ra.
Ngành đường sắt đã huy động hàng trăm công nhân.
Cùng phương tiện máy móc nỗ lực.
Cùng các đơn vị thi công ngày đêm khẩn trương khắc phục sự cố.
Tuy nhiên, do điều kiện địa chất phức tạp.
Liên tục sạt lở, mặt bằng thi công hạn chế.
Nên công tác khắc phục sự cố.
gặp nhiều khó khăn, gây khó khăn.
Và thiệt hại nặng nề đến hạ tầng.
Và giao thông vận tải đường sắt.
Do hàng nghìn hành khách trả vé.
Và hàng trăm tuyến tàu vận chuyển hàng hóa.
Phải hủy bỏ.
Tin an ninh trật tự.
Ngày mai 22 tháng 4.
Tại Điện Biên, Tòa án Nhân dân cấp cao.
Tại Hà Nội sẽ mở lại phiên tòa phúc thẩm.
Xét xử bị cáo Trần Thị Hiền.
Mẹ nữ sinh giao gà ở Điện Biên.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Phiên tòa được mở.
Do quyết định hủy bản án phúc thẩm.
Đồng thời yêu cầu xét xử phúc thẩm.
Lại vụ án của Hội đồng thẩm phán Tòa án Nhân dân tối cao.
Ngày 19 tháng 3 vừa qua.
Vụ án đã có quyết định đưa ra xét xử.
Song phiên tòa đã phải trì hoãn.
Trước đó theo kháng cáo.
Của bị cáo Trần Thị Hiền.
Sinh năm 1975.
Mẹ nữ sinh viên giao gà ở Điện Biên.
Bị sát hại dịp Tết.
Và Vì Thị Thu sinh năm một nghìn chín.
Vợ Vì Văn Toán.
Một trong các hung thủ sát hại nữ sinh giao gà.
trong các ngày mười tám mười chín tháng năm
Tòa nhân dân cấp cao tại Hà Nội.
Đã tiến hành xét xử phúc thẩm vụ án.
Mua bán trái phép chất ma túy.
Sau gần 2 ngày xét xử, nhận thấy nhiều tình tiết.
Trong vụ án còn mâu thuẫn nhau.
Một số tình tiết chưa thật sự sáng tỏ.
Và tại phiên tòa phúc thẩm không thể làm rõ được.
Nên Tòa án nhân dân cấp cao tại Hà Nội.
Đã quyết định hủy một phần.
Bản án sơ thẩm.
Sau thời gian.
Nghị án vào ngày 19 tháng 4.
Tòa án Nhân dân thành phố Cần Thơ.
Đã tuyên phạt Trương Quang Anh Đức.
Tuổi, 15 năm tù.
Và Trần Nguyễn Duy Phương, 35 tuổi.
10 năm tù cùng về tội lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản, đồng thời về trách nhiệm.
Dân sự hai bị cáo Đức và Phương.
Phải bồi thường hơn 4 tỷ cho các công ty tài chính.
Theo cáo trạng.
Đức xưng là nhân viên cửa hàng.
Thế Giới Di Động đang chạy doanh số.
Cho cửa hàng, Đức nhờ các sinh viên.
Giả làm khách hàng mua sản phẩm.
Dưới hình thức ký hợp đồng vay tiền.
Để mua hàng trả góp. Khách hàng khi nhận được.
Sản phẩm thì giao cho Đức để trả lại cho cửa hàng.
Và hợp đồng vay này sẽ tự hủy.
Sau vài ngày, Đức sẽ trả thù lao.
Cho mỗi khách hàng là từ 400.000 đồng.
Một hồ sơ. Trong.
Đức đã cùng với Phương thực hiện hành vi.
Chiếm đoạt tài sản của bốn công ty tài chính.
Và Home Credit. Tổng số.
Là 363 hợp đồng với tổng số.
Tiền là hơn 6,4 tỷ đồng. Các bị.
Cáo đã trả gốc và lãi cho các công ty tài chính.
Được gần 2 tỷ, còn lại hơn 4.
tỷ thì bỏ mặt để chiếm đoạt.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã.
Tuyên phạt bị cáo Trương Quang Anh Đức.
Năm năm tù tuyên phạt bị cáo Trần Nguyễn Duy Phương.
10 năm tù cùng tội lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản.